Các nước phương Tây đang tiếp tục gia tăng các biện pháp trừng phạt đối với Nga liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow tại Ukraine.
Đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU, ông Josep Borrell.
Cho biết các nước thành viên có thể sẽ nhất trí vòng trừng phạt thứ năm nhằm vào Nga, trong đó thì có lệnh cấm nhập khẩu than đá từ nước này.
Theo ông Borrell, khả năng các nước EU sẽ thống nhất về các biện pháp mới trong hôm nay mùng 7 tháng 4 hoặc muộn nhất là ngày mai mùng 8 tháng.
Trong khi đó, ngoại trưởng các nước thuộc nhóm các nền công nghiệp hàng đầu thế giới G7 cũng nhóm họp tại Bruxelles trong hôm nay mùng 7 tháng 4.
Nhằm thảo luận về việc gia tăng trừng phạt Nga cũng như tiếp tục hỗ trợ cho Ukraine.
Đây là hội nghị thứ 6 của các ngoại trưởng G7 diễn ra trong năm nay.
Trước đó, Mỹ và Anh đã công bố thêm một số biện pháp trừng phạt nhằm vào các cá nhân Nga.
Cũng trong hôm nay, Ngoại trưởng Australia Marise Payne thông báo nước này sẽ áp đặt các biện pháp trừng phạt với 67 người Nga.
Mà Canberra cho là ủng hộ chiến dịch quân sự của Moscow.
Tại Ukraine. Bà Payne hiện đang ở Bỉ để tham dự hội nghị ngoại trưởng các nước thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO với tư cách.